Theo nguồn tin từ lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản cho biết, một tàu chở hàng của Panama đã bị chìm ở vịnh Tokyo vào tối 12 tháng 10.
Thời điểm siêu bão Hagibis đổ bộ vào khu vực này. Đáng lưu ý, trên tàu có hai thuyền viên mang quốc tịch Việt Nam.
Tín hiệu theo dõi của tàu chở hàng Panama đã mất vào khoảng 21 giờ 40 phút tối 12 tháng 10 theo giờ địa phương.
Tại thời điểm tai nạn, trên bong tàu có tổng cộng 12 người, trong đó có 3 người Myanmar, 7 người Trung Quốc và 2 người Việt Nam.
Vụ chìm tàu đã khiến cho một người thiệt mạng, 7 người mất tích và 4 người khác đã được lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản giải cứu vào sáng 13 tháng 10.
Tuy nhiên, chưa rõ số phận hai thủy thủ Việt Nam. Đến thời điểm hiện tại, đã có ít nhất 26 người thiệt mạng, 15 người mất tích do siêu bão Hagibis.
Thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa nhận được.
Theo Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Nhật Bản, trong số 12 thủy thủ trên bong tàu, có 4 người đã được cứu, trong đó có thủy thủ Phạm Văn Đức của Việt Nam, hai người Myanmar và một người Trung Quốc.
Sau khi được giải cứu, thủy thủ Phạm Văn Đức đã được đưa tới bệnh viện để cấp cứu và sức khỏe đang hồi phục tích cực.
Trong khi đó, hiện vẫn chưa rõ số phận của thủy thủ người Việt Nam còn lại là anh Nguyễn Văn Trì.